Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Xuân Canh Tý năm 2020 tại thôn 6 xã Việt Cường, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại đây, Thủ tướng đã bày tỏ mong muốn đem lại một môi trường sống xanh sạch đẹp cho người dân.
Trên mọi miền của Tổ quốc và thực hiện nghiêm chủ trương không đánh đổi môi trường lấy tăng trưởng kinh tế.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ đang cùng các địa phương trên cả nước tích cực bảo vệ.
Và phát triển rừng, phấn đấu tốc độ che phủ rừng năm 2020 đạt 42.
Kim ngạch xuất khẩu gỗ và lâm sản đạt ít nhất 12 tỷ đô la Mỹ năm nay và năm 2025 phấn đấu đạt 20 tỷ đô la Mỹ.
Đưa Việt Nam trở thành trung tâm hàng đầu về sản xuất, xuất khẩu gỗ và các sản phẩm từ gỗ rừng trồng.
Có thương hiệu, có uy tín của thế giới để góp phần thiết thực hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Trên toàn quốc và hoàn thành các mục tiêu bảo vệ phát triển rừng.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các bộ ngành và các địa phương trên cả nước cần tập trung triển khai phong trào thi đua thực hiện Tết trồng cây.
Ngay từ những ngày đầu năm 2020, xây dựng kế hoạch hành động cụ thể thiết thực về trồng rừng.
Bảo vệ rừng và trồng cây phân tán để xanh đường xanh nhà, phủ xanh đất trống đồi trọc, tạo cảnh quan môi trường xanh.
Tổ chức tốt công tác quản lý bảo vệ rừng, phòng chống cháy rừng, kiểm soát chặt chẽ chuyển mục đích sử dụng rừng.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 13 của Ban Bí thư Trung ương về tăng.
Cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý bảo vệ rừng, thực hiện tốt luật lâm nghiệp.
Kiên quyết đóng cửa rừng tự nhiên và không sử dụng gỗ bất hợp pháp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thủ tướng kêu gọi các cấp, các ngành, các cơ quan đoàn thể và nhân dân các dân tộc trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thiết thực hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ do Đảng, Nhà nước phát động trên toàn quốc.
Nhằm góp phần hoàn thành các mục tiêu trồng rừng, phát triển bảo vệ rừng, bảo.
Và tôn tạo các phong cảnh hữu tình nổi tiếng mà thiên nhiên.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng yêu cầu Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Tổ chức thực hiện tốt các chủ trương của Đảng và Nhà nước về phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona đang lây lan tại Trung Quốc và xuất hiện tại nhiều nước, trong đó có Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các phương án phòng ngừa nghiêm ngặt để bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân.